Hiện tại dịch tả lợn châu Phi đã bùng phát tại 10 tỉnh thành và Yên Bái là địa phương có nguy cơ xâm nhiễm rất cao.
Với đàn lợn gần 600.000 con, xác định nếu để xảy ra dịch sẽ ảnh hưởng đến mục tiêu tăng trưởng kinh tế nông thôn.
Vì vậy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã ra công điện khẩn cấp về phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, các ngành liên quan như y tế, công an, nông nghiệp cần tăng cường kiểm soát vận chuyển lưu thông lợn.
Sản phẩm từ lợn nhập lậu, không rõ nguồn gốc vào địa phương, phát hiện và kiên quyết xử lý tình trạng buôn lậu lợn.
Sản phẩm của lợn theo đúng quy định của pháp luật, tổ chức giám sát lâm sàng đối với đàn lợn tại địa phương.
Hướng dẫn 100% các hộ gia đình, cơ sở chăn nuôi, cơ sở giết mổ, chế biến, kinh doanh.
Ký cam kết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Chủ động thành lập các chốt kiểm soát dịch bệnh theo đúng quy định về phòng chống dịch bệnh trên địa bàn huyện.
Và triển khai kế hoạch tiêm phòng cho đàn lợn, phun tiêu độc khử trùng trên địa bàn.
Theo kế hoạch được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt xong trước ngày 15 tháng 3.